Các quán cà phê đường tàu thu hút rất đông khách du lịch.
Những hàng quán này tuy tạo ra thu nhập cho người dân, trở thành một điểm du lịch hút khách.
Thế nhưng nó lại tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Để bảo đảm an toàn hành lang đường sắt, vừa qua Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo.
Yêu cầu tạm dừng kinh doanh tại khu vực này.
Nhiều ý kiến cho rằng thay vì cấm thì chúng ta nên đưa ra phương án quản lý tốt hơn.
Cho những quán cà phê đường tàu này, từ đó góp phần phát triển du lịch Hà Nội.
Để có cái nhìn rõ nét hơn về vấn đề này, mời quý vị theo dõi phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Vâng thưa quý vị, khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo xóa điểm cà phê đặc biệt này.
Thì nhiều ý kiến cho rằng làm như vậy sẽ kìm hãm sự phát triển của ngành du lịch.
Tuy nhiên, có rất nhiều ý kiến đồng tình về cách thức này.
Bởi chúng ta không thể chờ tai nạn xảy ra rồi mới lo ngăn chặn hay là xử lý.
Và để có cái nhìn rõ hơn về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay vị khách mời.
Ông Khuất Việt Hùng là Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Ngay bây giờ xin mời ông cũng như quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Từ ngày 10 tháng 10 vừa qua, lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm đã dựng các hàng rào barrier.
Để ngăn khách du lịch vào khu vực xóm cà phê đường tàu.
Các lối ra vào khu vực cũng được bố trí chốt chặn túc trực để nhắc nhở du khách.
Sau hơn một tuần phong tỏa, rất nhiều du khách vẫn tìm đến xóm cà phê đường tàu.
Phần lớn cảm thấy bất ngờ khi địa điểm này bị dừng kinh doanh, đặc biệt là du khách nước ngoài.
Nhiều người buộc phải chụp ảnh để check in ngoài rào chắn.
Hiện tại, người dân sinh sống trong khu vực vẫn được đi lại sinh hoạt bình thường.
Các quán cà phê có thể mở cửa, tuy nhiên không được phép kinh doanh.
Trong những ngày qua, các lực lượng chức năng cũng liên tục tuần tra giám sát khu vực này.
Yêu cầu các cửa hàng không được lấn chiếm hành lang đường sắt, các biển hiệu quảng cáo cũng đã bị tháo rỡ.
Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về biện pháp ngăn chặn khách du lịch vào khu vực xóm cà phê đường tàu ạ?
Có thể nói chúng tôi đánh giá rất cao cái quyết định và cái việc thực thi quyết định khẩn cấp của Ủy ban nhân dân Hà Nội.
Đối với cái tình trạng vi phạm nghiêm trọng về trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Chắc cũng do những hiệu ứng nhất định về mặt truyền thông.
Cho nên cái số lượng người đều đổ đến đây, người thì uống cà phê, người thì đến đơn thuần vì sự hiếu kỳ.
Nó tạo ra số lượng rất lớn và thường xuyên chiếm dụng lòng đường sắt.
Và gây cản trở và uy hiếp an toàn chạy tàu.
Và khiến một số trường hợp là lái tàu đã phải phanh khẩn cấp để tránh xảy ra tai nạn.
Cho nên tôi ủng hộ tuyệt đối cái quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trên thực tế thì các hộ dân tại đây đã lấn chiếm hành lang an toàn đường sắt từ lâu ạ.
Trước khi cả mọc lên xóm cà phê này.
Vậy thì ông có cho rằng là đây là hệ lụy của việc quản lý lỏng lẻo hay không?
Đa số những cái hộ dân mà họ sinh sống ở đây là nguyên là cán bộ rồi công nhân của ngành đường sắt.
Họ được phân cái chỗ ở nó nằm trong cái không gian hành lang đường sắt.
Cũng phải nói là họ.
Họ sống ở đây trước khi chúng ta có luật đường sắt.
Và cũng có những cái ý định là di rời, giải tỏa khu vực này để trả lại hành lang an toàn đường sắt.
Thế tuy nhiên cho đến nay hàng mấy chục năm rồi họ vẫn phải ở đây.
Họ chịu rất nhiều hệ lụy.
Và trong đó họ cũng phải mưu sinh cho cuộc sống của mình.
Và rõ ràng nó dẫn đến xảy đến cái mâu thuẫn rất lớn giữa cái nhu cầu mưu sinh của người dân.
Và cái an toàn giao thông như mà chúng ta chứng kiến.
Vâng, và với vì có lẽ là với cái lý do mưu sinh.
Nên là các quán cà phê tại đây thì đã rộ lên một đợt rồi lại bị xóa bỏ.
Và năm nay thì tình trạng lại tái diễn.
Thế thì có cái gì để đảm bảo rằng trong tương lai việc này sẽ không lặp lại không?
Người ta sinh sống ở đây thì người ta phải có những hoạt động mưu sinh thì rõ ràng.
Tuy nhiên là nó cái hoạt động mưu sinh đơn thuần mà ở một quy mô mà nó đủ an toàn.
Thì nó sẽ rất khác với một cái hoạt động mà nó tập trung rất đông người, rất đông người.
Những quốc gia mà hiện trạng mà sinh sống, sinh hoạt.
Kinh doanh trên lòng đường sắt ấy chỉ xảy ra ví dụ như ở Việt Nam, ở Thái Lan, ở Ấn Độ, Sri Lanka, một số nước Nam Á.
Thế rồi ở Đài Loan chẳng hạn thì người ta.
Người ta cách ở Đài Loan là chỗ này hoàn toàn được xem như là chỗ du lịch.
Hoạt động chạy tàu ở đây để phục vụ cái hoạt động du lịch.
Chứ không phải là cái hoạt động song hành giữa kinh tế đường sắt và du lịch.
Chúng ta phải xác định rõ.
Giả sử trong trường hợp là chúng ta vẫn duy trì xóm cà phê đường tàu.
Thì ông có những cái đề xuất như thế nào để dung hòa được cả hai mục tiêu?
Đó là phát triển du lịch và an toàn giao thông.
Với cái điều kiện như hiện nay ấy.
Thì chúng ta chỉ có thể giải quyết cái việc tạm thời trong thời gian ngắn.
Cũng có những ý kiến và thậm chí có những ý kiến của những người khách du lịch nước ngoài.
Họ phàn nàn rằng chúng ta đóng cửa thì liệu rằng nó có thể ảnh hưởng ABC.
Nhưng tôi cho rằng là nếu mà giả sử nhé.
Một cái vị khách hoặc một vài vị khách nước ngoài.
Mà bị tai nạn giao thông ở khu vực này.
Thì tôi cho rằng cái nhận định nó lại không hoàn toàn thú vị nữa.
Và có lẽ lúc đó tôi không dám nói là chắc chắn sẽ xảy ra.
Nhưng sẽ có những tiếng nói lên tiếng, lên án.
Chính phủ Việt Nam và thành phố, chính quyền thành phố.
Là không đảm bảo an toàn cho người dân và du khách.
Liệu có cách nào để chúng ta vẫn có thể quản lý được an toàn tại khu vực đó?
Mà chúng ta vẫn phát triển được du lịch hay không?
Tôi không nói là duy trì cái quán cà phê đường tàu này.
Để phục vụ du lịch.
Bởi vì nó đang vi phạm nghiêm trọng cái quy định pháp luật về an toàn giao thông đường sắt.
Tôi rất mong muốn.
Sau khi mà chúng ta dừng khẩn cấp.
Thì chúng ta sớm.
Tìm một cái giải pháp cụ thể.
Để giải quyết cái.
Theo cái điều kiện thực tiễn về tổ chức vận hành chạy tàu.
Và cái yêu cầu thực tiễn của đời sống.
Thì giải quyết gấp để cho người dân người ta có thể.
Ít nhất là người ta sinh sống bình thường, ra vào bình thường.
Và đồng thời tôi rất mong.
Là chính quyền thành phố Hà Nội và Trung ương.
Có những giải pháp lâu dài.
Di dời, tổ chức lại nơi sinh sống.
Và trả lại cái hành lang an toàn giao thông cho đường sắt.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, ngăn cấm khách du lịch.
Chủ cửa hàng mở cửa là giải pháp ngay trước mắt.
Để dẹp các quán cà phê đường tàu này.
Đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Tuy nhiên, những quán cà phê này nổi tiếng nhanh như vậy.
Là vì chính sự thích thú của những du khách.
Chúng ta nên có những giải pháp lâu dài.
Để quy hoạch, để quản lý những địa điểm du lịch.
Mang nét đặc trưng như vậy.
Vừa là để đảm bảo an toàn giao thông.
Cũng như tính mạng con người.
Vừa là để thỏa mãn nhu cầu hiếu kỳ của mỗi người dân.
Có như vậy thì những xóm cà phê đường tàu mới không mọc chui.
Và phát triển như hiện nay.